đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Diện mạo của vùng đồng bằng sông Cửu Long rộng lớn, những làng quê, miệt vườn trù phú cùng với giao thông bằng thuyền bè trên những dòng sông, kênh rạch.
Bên các cù lao và rừng tràm ngập nước, mang vẻ đẹp hoang sơ sẽ mang đến cho người xem những phút giây thú vị.
Ngoài vẻ đẹp trù phú mà thiên nhiên ban tặng, miền Tây còn là nơi được biết đến với sự phong phú về các làng nghề truyền thống.
Được lưu truyền qua nhiều thế hệ, hay nét ẩm thực dân dã với nhiều đặc sản nức tiếng, cùng các lễ hội vùng sông nước đậm chất văn hóa Nam Bộ.
Tất cả những yếu tố này đều được giới thiệu trong chương trình Sông nước miệt vườn.
Chúng tôi lựa chọn rất là kỹ các cái đề tài, nâng lên đặt xuống để lựa chọn những cái đề tài, những cái gì độc đáo nhất, bản sắc nhất của miền Tây, của văn hóa, của con người, của đời sống của miền Tây.
Để giới thiệu cho khán giả cả nước và kiều bào ta ở nước ngoài hiểu về miền Tây, hiểu về văn hóa, hiểu về phong tục tập quán, những cái gì thuộc về con người miền Tây.
Nhưng mà là.
Cho người ta yêu cái mảnh đất này, người ta muốn đến đây và người ta giới thiệu cho bạn bè để đến đây. Đấy là cái mục đích của cái chuyên mục Sông nước miệt vườn.
Các phóng viên, biên tập viên của Truyền hình Nhân dân tham gia thực hiện chương trình này cũng là những người con của miền Tây, lớn lên nhờ sự trù phú, những nét văn hóa đặc trưng của miền Tây.
Họ đã đưa những nét văn hóa ấy, những vẻ đẹp của miền Tây từ trong cuộc sống hàng ngày đến với khán giả.
Qua đó, khán giả có thể tìm hiểu thêm về sinh hoạt thường ngày.
Và tính cách đặc trưng của con người miền Tây.
Thì mô hình hát bội nó gặp nhiều cái khó.
Về đời sống rồi không làm ra tiền, tôi đam mê.
Rồi tôi duy trì, mặc dù nó thăng trầm, nó khổ lắm.
Hôm nay là lần đầu tiên tôi được đến thành phố Sa Đéc.
Thấy rằng thành phố có nhiều nét văn hóa rất là hay, người dân rất là thân thiện.
Dạ, đồ ăn ở đây thì rất.
Kính thưa quý vị khán giả, lên sóng đều đặn từ tháng 9 năm 2015 tới nay.
Chương trình Sông nước miệt vườn của kênh truyền hình Nhân dân đã dần khẳng định được vị trí của mình trong lòng khán giả.
Với những phóng sự được đầu tư kỹ lưỡng về mặt nội dung lẫn hình ảnh.
Quá trình thực hiện chương trình được các phóng viên, biên tập viên truyền hình nhân dân tại Cần Thơ.
Dày công sáng tạo, tỉ mỉ tới từng chi tiết.
Nhằm truyền tải cho khán giả những hình ảnh thật nhất, đẹp nhất về miền Tây Nam Bộ.
Những hình ảnh sông nước, di chuyển bằng thuyền, ghe đã gắn liền với cuộc sống của người dân miền Tây Nam Bộ từ bao đời nay.
Và tác nghiệp trên thuyền, ghe cũng là một trong những nét đặc trưng của phóng viên truyền hình nhân dân tham gia thực hiện chương trình Sông nước miệt vườn.
Có những đề tài có khi phải làm mất 6 tháng.
Và đặc điểm của miền Tây là các.
Các khu vực đồng bằng các tỉnh khu vực đồng bằng sông Cửu Long là 6 tháng mùa mưa.
Và khi mùa mưa này thì đi làm cực lắm.
Có những cái phóng sự như là nghề đáy hàng khơi của phóng viên Phương Bằng là phải ra ngoài biển đi theo những người dân người ta làm cái nghề biển và nguy hiểm, có thể gọi là rất nguy hiểm.
Hay là những cái phóng sự chui hàng hàng tuần ở trong rừng U Minh, vắt rồi đỉa rồi.
Côn trùng, để làm sao từ sáng sớm đến đêm khuya để làm sao để lựa chọn được những cái khuôn hình tốt nhất.
Để truyền tải chân thực nhất, đẹp nhất về miền Tây Nam Bộ, bên cạnh việc không ngừng tìm tòi, sáng tạo.
Ekip thực hiện chương trình luôn cố gắng lựa chọn bối cảnh hay những góc máy quay để lột tả những nét đặc trưng của miền sông nước trù phú này.
Khám phá du lịch sông nước miệt vườn, ẩm thực đồng quê, thưởng thức đờn ca tài tử.
Những hình ảnh này đã được ekip thực hiện truyền tải chân thực tới khán giả của truyền hình nhân dân.